Lợi dụng tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và nhu cầu mua sử dụng khẩu trang tăng đột biến của người dân tại Đà Nẵng.
Nhiều cá nhân đã tranh thủ đầu cơ để trục lợi từ khẩu trang y tế.
Theo thông tin báo từ đường dây nóng của Cục Quản lý Thị trường tp Đà Nẵng, khoảng 20.000 chiếc khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện tại một địa chỉ tại quận Liên Triều.
Qua kiểm tra ban đầu, lực lượng quản lý thị trường cho biết toàn bộ số hàng này đều chưa xuất trình được hóa đơn, chứng từ xuất xứ.